Xét nghiệm COVID-19 tầm soát định kỳ hàng tuần ở các cơ sở y tế là một trong những kênh truy vết nguồn bệnh hiệu quả.
Chủ động hạn chế nguy cơ lây nhiễm sars cov hai từ bên ngoài xâm nhập vào bệnh viện.
Tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng, nhờ tăng cường tần suất xét nghiệm dành cho nhiều đối tượng khác nhau.
Mà vừa qua, cơ sở y tế này đã phát hiện kịp thời ca bệnh dương tính là người nhà vào chăm sóc bệnh nhân.
Từ đó nhanh chóng khoanh vùng các F liên quan nên không rơi vào tình trạng bị phong tỏa hoàn toàn bệnh viện như trong đợt dịch trước.
Trước khi vào viện chăm nuôi người nhà, anh Vũ cũng như những người nhà bệnh nhân khác đều phải xét nghiệm sàng lọc Covid-19.
Điều này cũng áp dụng đối với những trường hợp bên ngoài đến bệnh viện liên hệ làm việc.
Đây là quy trình bắt buộc của tất cả các trường hợp khi vào viện.
Xét nghiệm sàng lọc trước khi vào bệnh viện thì sẽ giúp cho bản thân tôi.
Và cũng như là một số cái.
Trường hợp mà y bác sĩ trong quá trình mà thăm khám tiếp xúc thì sẽ an tâm hơn trong cái việc mà tiếp xúc đối với cái vấn đề mà người bệnh vào chăm sóc cho bệnh nhân.
Đối với bệnh nhân, toàn bộ bệnh nhân nội trú đều phải thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 khi nhập viện.
Trường hợp bệnh nhân ngoại trú khi vào viện thăm khám.
Ngoài những trường hợp có yếu tố dịch tễ buộc phải xét nghiệm.
Thì số bệnh nhân còn lại sẽ được xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên từ 10 đến.
30%. Hiện nay thì tất cả các trường hợp.
Vào khoa khám bệnh cũng như là người nhà của bệnh nhân chăm sóc bệnh nhân tại khoa cấp cứu.
Thì đều được xét nghiệm Covid 19.
Và thời gian để chờ kết quả xét nghiệm là từ 4 đến 6 tiếng.
Bệnh viện Đà Nẵng hiện có khoảng 2.500 y bác sĩ và nhân viên đang làm việc tại đây.
Cùng với toàn bộ bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Định kỳ vào thứ ba hàng tuần, bệnh viện tổ chức xét nghiệm Covid-19.
Việc xét nghiệm với tất cả các trường hợp tại viện.
Không những giúp truy vết nhanh chóng các ca dương tính không có triệu chứng.
Đơn cử như ca châm bệnh được phát hiện vào ngày 29 tháng 6 vừa qua.
Mà còn hạn chế tình trạng lây nhiễm chéo trong bệnh viện. Công tác mà xét nghiệm nó đóng một vai trò rất là quan trọng. Nếu mà chúng ta những bệnh nhân giai đoạn đầu nó không có triệu chứng, khi mà vào trong bệnh viện, sau đó tôi phát hiện triệu chứng ra mà nếu chúng ta không phát hiện.
Vào những triệu chứng sốt ho có thể yếu tố dịch tễ thì nhiều khi chúng ta bỏ sót và cái những trường hợp mà bệnh giúp cho cái chuyện mà nó lây lan rất là nhanh trong cái thời gian rất là dài cũng như giữa bệnh viện. Việc chủ động xét nghiệm tầm soát SARS-CoV-2 tại các bệnh viện.
Sẽ là điều kiện tiên quyết để bảo vệ hệ thống y tế.
Tránh sự tấn công trước các đối tượng có nguy cơ lây nhiễm trong bối cảnh dịch.
Còn nhiều diễn biến phức tạp.
Hiện nay, cùng với xét nghiệm Covid-19 thường kỳ tại các cơ sở y tế.
Thì các cơ sở bán thuốc lẻ, cửa hàng thuốc tây.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cũng thực hiện xét nghiệm định kỳ một tháng một lần.
Tỷ lệ từ 20 đến 30% dành cho chủ tiệm thuốc, quản lý, nhân viên.